Ngày 3 tháng 2, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Phú Thọ đã ban hành công văn cho phép học sinh các cấp học trong tỉnh nghỉ từ ngày 4 tháng 2 cho đến ngày 9 tháng 2.
Để triển khai công tác vệ sinh môi trường khử trùng tiêu độc tại tất cả các trường học trên địa bàn tỉnh.
Và yêu cầu các nhà trường trong thời gian nghỉ học phải phối hợp chặt chẽ với cha mẹ học sinh trong việc quản lý, nắm bắt tình hình sức khỏe của học sinh.
Đối với các hoạt động liên kết đào tạo, trao đổi sinh viên học sinh với các quốc gia đang có dịch, yêu cầu các trường chủ động liên hệ với cơ sở liên kết đào tạo và thông báo tạm dừng nhập học đối với các sinh viên người Trung Quốc.